Chăm lo xây dựng tổ chức hội trong sạch vững mạnh, thực sự là chỗ dựa tin cậy, là nơi thu hút hội viên tự giác, tích cực tham gia và nơi rèn luyện, giáo dục hội viên.
Đó là nhấn mạnh của Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tại lễ kỷ niệm 40 năm ngày thành lập Hội Phụ nữ Bộ Công an và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì.
Thưa ủy quyền của Chủ tịch nước trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì cho Hội Phụ nữ Bộ Công an nhân dịp kỷ niệm 40 năm ngày thành lập hội, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ chúc mừng và biểu dương những nỗ lực đóng góp quan trọng của phụ nữ Công an Nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự của lực lượng Công an Nhân dân suốt chặng đường 78 năm xây dựng và trưởng thành.

Nào, phụ nữ công an nhân dân cũng đều phát huy đức tính cần cù, chịu khó, tỉ mỉ, kiên trì, nhẫn nại, khắc phục mọi khó khăn gian khổ, năng động sáng tạo, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ chính trị được giao.
Phụ nữ Công an Nhân dân cũng đã tự tin nhận và hoàn thành trách nhiệm quốc tế cao cả, góp phần nâng cao vị thế của Công an Nhân dân Việt Nam trong hoạt động đối ngoại an ninh.
Phát huy truyền thống đã đạt được, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ mong muốn Hội Phụ nữ Bộ Công an và các tổ chức Hội Phụ nữ trong Công an Nhân dân tổ chức thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước, lãnh đạo chỉ đạo có hiệu quả các mặt công tác phụ nữ trong Công an Nhân dân, thường xuyên đổi mới nội dung, phương thức hoạt động, phong trào hướng về cơ sở, đẩy mạnh tuyên truyền, lan tỏa hình ảnh người nữ chiến sĩ công an đẹp trong lòng nhân dân.

Phương tiện chiến đấu và các dự án phục vụ về chuyển đổi số của Bộ Công an, góp phần xây dựng lực lượng Công an Nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại và đáp ứng với yêu cầu trong tình hình mới.
Tự tin, tự trọng, trung hậu, đảm đang, với gần 20.000 hội viên sinh hoạt ở 15 hội phụ nữ cấp huyện và hơn 250 hội phụ nữ cấp cơ sở, phong trào phụ nữ công an nhân dân ngày càng thiết thực, đi vào chiều sâu, hiệu quả.
Thúc đẩy sự tiến bộ và phát triển của phụ nữ vì mục tiêu bình đẳng giới, góp phần tích cực vào công cuộc xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh.